các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Y tế theo quy định. Trong thời gian tham dự hội nghị, Bộ trưởng Bùi Thanh Sơn và đoàn đại biểu Việt Nam.
Đã thực hiện nghiêm túc quy định y tế phòng chống dịch bệnh từ phía Campuchia.
Bà Hằng nói trong buổi họp báo chiều ngày 17 tháng 2.
Trước đó, Ngoại trưởng Campuchia Prak Sokhonn thông báo Bộ trưởng Bùi Thanh Sơn.
Xét nghiệm dương tính với ncov sau khi đặt chân tới Campuchia vào chiều ngày 16 tháng 2.
Tôi muốn chúc đồng nghiệp của chúng ta, ông Bùi Thanh Sơn, mau khỏe.
Ông Sokhom nói trong bữa tiệc tối mừng Bộ trưởng Ngoại giao các nước ASEAN.
Nhận lời mời của Bộ trưởng Bộ Ngoại giao và Hợp tác Quốc tế Campuchia Prak Sokhonn.
Bộ trưởng Bùi Thanh Sơn cùng đoàn ngoại giao Việt Nam đã đến Campuchia.
Để tham dự hội nghị hẹp các bộ trưởng ngoại giao ASEAN AMMR.
Trong 2 ngày, ngày 16 đến ngày 17 tháng 2 tại Phnom Penh.
Hội nghị này được tổ chức theo hình thức kết hợp trực tiếp và trực tuyến.
Cùng với Bộ trưởng các nước ASEAN, Bộ trưởng Bùi Thanh Sơn và đoàn ngoại giao Việt Nam.
Đã đóng góp tích cực vào thành công hội nghị, theo người phát ngôn Lê Thị Thu.